Trường Đại học Nông Lâm Huế kỷ niệm 50 năm thành lập 1967-2017, đón nhận huân chương độc lập hạng nhất lần thứ hai và danh hiệu trường đạt chuẩn chất lượng cơ sở giáo dục đại học cấp quốc gia.
Trường Đại học Nông Lâm, Đại học Huế tiền thân là trường Đại học Nông nghiệp 2. Trường hiện có 450 cán bộ đảm bảo đủ năng lực, đào tạo nguồn nhân lực khoa học kỹ thuật chất lượng cao.
Nghiên cứu khoa học và chuyển giao công nghệ đáp ứng nhu cầu phát triển nông nghiệp, nông thôn cho khu vực miền Trung Tây Nguyên và cả nước theo hướng hội nhập khu vực và quốc tế.
Định hướng chiến lược từ nay đến năm 2020, nhà trường sẽ tiến hành kiểm định cấp quốc gia và cấp khu vực ASEAN 8 đến 10 chương trình đào tạo chuẩn.
Tiếp tục đầu tư cho nghiên cứu khoa học và ứng dụng thực tiễn, mở rộng, nâng tầm các mối quan hệ hợp tác quốc tế.
Thưa ủy quyền của Chủ tịch nước, Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Phùng Xuân Nhạ đã trao huân chương độc lập hạng nhất cho trường Đại học Nông Lâm Huế.